Tranh thủ thời tiết nắng nóng, nông dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau đang tập trung cày ải làm đất.
Chuẩn bị giống lúa, vật tư nông nghiệp để sản xuất vụ lúa hẻ thu năm 2020.
Tại thời điểm này, bà con nông dân trên địa bàn thành phố Cà Mau và các huyện U Minh, Trần Văn Thời, Thới Bình.
Đã sắp cày ải xong phần diện tích đất sản xuất vụ lúa hẻ thu với hơn 800 hectare.
Rút kinh nghiệm từ những vụ mùa trước, năm nay bà con nông dân chuẩn bị cho vụ lúa hẻ thu.
Đúng theo hướng dẫn khung lịch thời vụ của ngành chuyên môn, từ khâu làm đất.
Thời điểm xuống giống sao cho phù hợp với thời tiết.
Năm nay thời tiết thuận lợi, lúc đất vừa khô là nông dân tiến hành cày ải.
Đến nay đã xong và đợi đúng thời điểm xuống giống.